Vào lúc 0 giờ hôm nay, một đám cháy lớn đã bùng phát tại sân thượng tòa nhà thuộc Tổng công ty Thủy sản Việt Nam.
Đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Thời điểm xảy ra cháy, tòa nhà trên không hoạt động, đám cháy nhanh chóng lan rộng kèm theo tiếng nổ.
Nhiều tuyến đường trung tâm thành phố được phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Mười xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đã được điều động tới hiện trường để triển khai dập lửa.
Đến khoảng 1 giờ, đám cháy được lực lượng chức năng dập tắt, không để lan sang khu vực xung quanh.
Bên trong khu vực cháy chủ yếu là bàn ghế, các dụng cụ bếp của nhà hàng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đang phối hợp với Công an quận 1 điều tra làm rõ nguyên nhân gây cháy.